Sau khi trải qua nhiều công việc khác nhau nhưng chưa cải thiện được cuộc sống gia đình.
Nhất là phải nuôi ba con nhỏ ăn học. Năm 2006, ông Trần Lô ở thôn Phương Sơn.
Xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, qua đọc báo thấy nhiều người làm giàu từ trồng nấm.
Ông đã mạnh dạn quyết tâm vay vốn phát triển mô hình trồng nấm sò và đã mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình.
Để mô hình nấm sò của gia đình thành công, ông Lô đã tích cực tham quan.
Học hỏi kiến thức, kinh nghiệm ở các mô hình trồng nấm hiệu quả ở các địa phương lân cận.
Bên cạnh đó, ông dành một khoảng thời gian nhất định để tìm hiểu kỹ thuật trồng.
Chăm sóc, xử lý môi trường để nấm phát triển tốt.
Một yếu tố rất quan trọng quyết định đến năng suất, chất lượng của nấm.
Đó chính là phải nghiêm ngặt tuân thủ quy trình sản xuất.
Dẫn đến thất bại mà thôi. Ưa thích cái trồng nấm này, đồng thời á là coi là tính kiên trì nữa, là nếu không kiên trì thì không thể thành công.
Cho nên là coi là tôi từ đó coi là rút kinh nghiệm là năm này qua năm khác, lần sau là rút kinh nghiệm lần trước.
Cho nên mới dẫn đến hôm nay là coi là ổn định được là coi cuộc sống.
Với niềm đam mê đối với nấm sò, cộng với đức tính kiên trì, tỉ mỉ, thường xuyên chăm sóc.
Nhờ đó ông Lô đã bám trụ được với cây nấm.
Hơn 10 năm nay, vừa làm vừa đúc rút kinh nghiệm.
Sau khi tích lũy được ít vốn, ông dần dần mở rộng trại nấm của mình.
Đến hôm nay, ông đã xây dựng được hai trại trồng nấm với diện tích 150 m hai.
Và một trại ươm nấm 100 m hai với hai loại nấm sò tím và sò trắng.
Sản phẩm nấm sò của ông chủ yếu nhập cho các thương lái ở xã Triệu Sơn, Triệu Tài và xã Hải Ba thuộc huyện Hải Lăng.
Nấm của gia đình làm ra bán rất chạy là nhờ nấm sạch, an toàn cho người sử dụng.
Có những bước thành công rồi á thì dự kiến là coi sẽ mở là quy mô lớn hơn, tăng thu nhập là lớn hơn.
Tất nhiên phải là dự trù là dù cái tuổi năm nay tuổi cũng đã khá cao rồi.
Nhưng mà dự trù phải cố gắng là tăng gấp 3-4 lần thu nhập bình thường từ mấy năm nay.
Nhờ sự cần mẫn, chịu khó mà đến nay trại nấm sò của ông Lô đã cho kết quả khả quan.
Hai trại nấm thường xuyên có khoảng 10.
Bịch nấm, ngày thu hoạch ít cũng được 10 kg, ngày nhiều là 50 kg.
Bán ra thị trường sò tím 40.000 đồng trên 1 kg và sò trắng là 25.000 đồng trên 1 kg.
Nấm tiêu thụ nhanh và được giá, nhất là vào ngày rằm và mùng 1 âm lịch.
Nấm sò tím có giá lên đến 70.000 đồng trên 1 kg.
Mỗi năm ông thu lãi dòng 120 triệu đồng.
Phương Triệu Sơn ngoài cái sản xuất chính là trồng lúa.
Cái mô hình trồng nấm này là một bước đột phá trong phát triển kinh tế của địa phương, tạo ra thu nhập.
Cái tính khả thi phải nói là tính khả thi rất cao, nhưng mà cũng đòi hỏi kinh nghiệm cũng như là kinh phí để mà mở rộng cái mô hình này là cũng rất lớn.
Nên chi là về chính quyền địa phương cũng là tạo mọi điều kiện như là cũng mong muốn cấp trên.
Có nhiều chính sách ưu đãi hơn nữa để điều kiện cho người dân.
Tiếp cận mô hình và mở rộng mô hình ngày càng đạt hiệu quả cao hơn.
Niềm đam mê, lòng quyết tâm và tinh thần ham học hỏi là những yếu tố tạo nên thành công cho mô hình trồng nấm của đảng viên Trần Lô.
Ở thôn Phương Sơn, xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trồng nấm đã giúp ông nuôi con cái học đến nơi đến chốn và vươn lên làm giàu cho gia đình.